Không tạm dừng hoạt động cơ sở kinh doanh để phòng dịch.
Chủ quán karaoke Trang Nhung ở xã Duy Phiên, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã cho 5 khách hát karaoke, trong đó có 4 người nước ngoài là quốc tịch Trung Quốc.
Quán karaoke này do Lại Văn Hậu sinh năm 1989 ở huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng làm chủ.
Qua kiểm tra, cả bốn người nước ngoài đều không xuất trình được giấy tờ tùy thân.
Và cho biết đang làm việc tại một công ty ở khu công nghiệp Thăng Long 3, huyện Bình Xuyên.
Do công ty bảo lãnh nhập cảnh vào Việt Nam.
Công an huyện Tam Dương và phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh đang tiếp tục xác minh.
Củng cố hồ sơ để xử lý đối với chủ cơ sở và các cá nhân vi phạm theo quy định của pháp luật.